Ngay những ngày đầu mùa huấn luyện chiến sĩ mới, các đơn vị biên phòng đã làm tốt công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng bước vào mùa huấn luyện năm 2018. Đứng chân trên địa bàn huyện Con Cuông.
Tiểu đoàn huấn luyện cơ động Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An có nhiệm vụ huấn luyện và tiếp nhận hơn 300 chiến sĩ.
Đây là nguồn nhân sự chính cho các đồn biên phòng các tỉnh thuộc quân khu 4, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới của quốc gia.
Chỉ mới cuối tháng 3, khí hậu ở đây đã bắt đầu oi bức. Nhưng không vì thế mà ảnh hưởng đến quá trình huấn luyện chiến sĩ mới của tiểu đoàn huấn luyện cơ động.
Mới vào đơn vị, các chiến sĩ mới phải tự lập từ những cái nhỏ nhất như gấp chăn màn, sắp đặt nội vụ gọn gàng, rồi được học làm việc theo giờ giấc, hiệu lệnh.
Sự bỡ ngỡ ban đầu đã không còn mà thay vào đó là sự chững chạc, trưởng thành về mọi mặt.
Lúc đầu vào môi trường quân đội thì em cảm thấy rất là bỡ ngỡ. Lúc đầu và vào đây thì môi trường mới có một chút khó khăn lúc ban đầu, cho nên là em đang cố gắng thích nghi dần.
Năm 2018, tiểu đoàn tiếp nhận và huấn luyện 200 chiến sĩ mới, được tuyển chọn từ các địa phương trên địa bàn tỉnh, trình độ không đồng đều.
Xác định đây là một nhiệm vụ trọng tâm, nhiệm vụ chính trị của đơn vị, hoàn thành nhiệm vụ huấn luyện.

Hướng dẫn cho các đồng chí chiến sĩ mới. Các nội dung huấn luyện chiến sĩ mới đều quan trọng và thiết thực. Tuy nhiên, với mỗi chiến sĩ mới thì việc tạo môi trường thật thoải mái để hòa nhập là rất quan trọng.
Ngoài huấn luyện chiến sĩ mới, đơn vị còn huấn luyện thêm khí công cho các hạt nhân ở các đơn vị cơ sở trên hai tuyến biên phòng của tỉnh. Sau khi.

Với sự chuẩn bị chu đáo của tiểu đoàn huấn luyện cơ động, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đón lớp chiến sĩ mới năm nay có thể tin tưởng một mùa huấn luyện sẽ giành thắng lợi.